8 tháng 8, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị trực tuyến với 24 quận huyện.
Triển khai chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội Mặt trận Việt Nam thành phố lần thứ 11, nhiệm kỳ hai nghìn.
Đó là các chương trình tuyên truyền vận động các tầng lớp nhân dân, củng cố và phát huy tinh thần đại đoàn kết dân tộc.
Xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, vận động nhân dân thi đua lao động sáng tạo, thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, phát huy dân chủ, tham gia xây dựng đảng, chính quyền, giám sát và phản biện xã hội, phòng chống tham nhũng.
Lãng phí, thực hành tiết kiệm, tăng cường đoàn kết quốc tế, mở rộng hoạt động đối ngoại của nhân dân, tăng cường củng cố tổ chức.
Đổi mới nội dung hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong giai đoạn mới.